Là một trong những địa phương có diện tích nuôi trồng thủy hải sản lớn của tỉnh Cà Mau.
Việc đầu tư nuôi sò huyết giống, sò huyết thịt đã góp phần không nhỏ vào việc phát triển kinh tế cho người dân địa phương.
Thế nhưng gần đây thì tại các xã của huyện Cái Nước, tình trạng trộm sò huyết giống huyết thịt có nhiều diễn biến phức tạp.
Lợi dụng địa hình sông nước cùng sự sơ hở của các chủ cơ sở.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi trộm cắp làm cho người dân bức xúc.
Phản ánh về thực trạng này trên tuyến sông Bảy Háp, nơi có nhiều cơ sở nuôi sò giống của huyện Cái Nước.
Là một trong những cơ sở chuyên sản xuất kinh doanh sò huyết giống và sò huyết thịt.
Gia đình ông Phạm Văn Lý, ấp Nhà Thính A, xã Đông Hưng, huyện Cái Nước đã có nhiều năm gắn bó với nghề.
Theo ông Lý, việc canh chừng các đối tượng trộm cắp sò giống thì tuyệt đối không thể lơ là.
Nhất là trong thời gian gần đây, lợi dụng đêm khuya vắng người.
Nhiều đối tượng đã cấu kết nhau tiến hành cào trộm.
Sò giống gây thiệt hại không nhỏ về kinh tế. Mình canh cả nào canh mà mình cũng có phải có giấc ngủ mình. Còn nó thì nó cứ rình mình suốt đêm, mà máy cái nó có công suất rất là cao. Mình hãy mà phát hiện được nó thì nó phóng lên, nó chạy vụt mất.
Tuy không phải bỏ công chăm sóc, nhưng việc đầu tư cho sò giống là không nhỏ.
Các đối tượng trộm thường dùng các loại vật tự chế loại lớn.
Chỉ cần vài phút.
Thì có thể cào vài kg đến vài chục ký sò, giá từ vài chục triệu đồng.
Nhiều người từ các địa phương khác trong tỉnh đến đầu tư nuôi trồng.
Nhưng cũng bị vấn đề trộm cắp làm cho e ngại. Có bạn của mình làm chung mình nó cũng ở gần đây nè, cũng mới mất ở đây khoảng cỡ một tháng rồi á, sò giống á, mất miễn tính tỷ lệ.
Theo các chủ cơ sở nuôi sò giống.
Các đối tượng trộm thường lợi dụng sự lên xuống của con nước.
Để cải trang thành những người mò cua bắt ốc.
Và tổ chức chặt chẽ, có canh gác và sẵn sàng chống trả khi bị truy đuổi.
Tuy nhiên, nhờ sự đồng lòng.
Vừa qua bà con ở đây đã tổ chức vây bắt được 3 đối tượng trộm sò huyết chuyên nghiệp.
Các đối tượng khai nhận trước đó đã vào bãi nuôi của nhiều hộ dân.
Để trộm sò giống bán lấy tiền ăn chơi.
Để mà phòng chống tội phạm trộm cắp thì chúng ta phải tăng cường canh giữ thôi.
Bị đối tượng lợi dụng cái đêm khuya mất cảnh giác chúng ta để thực hiện hành vi phạm tội thì chúng ta phải canh giữ.
Cái vấn đề thứ hai nữa là khi phát hiện đối tượng mà có khả năng nghi vấn đến địa bàn.
Thì bà con phải nhanh chóng thông tin cho nhau, thông tin cho nhau để cùng nhau phát hiện.
Và đồng thời cũng phải báo lực lượng chức năng mà trực tiếp là lực lượng công an cơ sở.
Để có hoạt động theo dõi và truy bắt đối tượng khi đối tượng có cái hành vi phạm tội cụ thể.
Như vậy, để ngăn chặn và phòng tránh các đối tượng trộm sò giống là.
Không khó.
Để phát huy hiệu quả ấy, chính quyền cần tăng cường hơn nữa các biện pháp quản lý địa bàn.
Bên cạnh đó, người dân nên thắt chặt tình đoàn kết hơn nữa trong công tác đấu tranh với tội phạm.
Có được như vậy, tin chắc rằng an ninh trật tự nơi đây sẽ được đảm bảo giúp bà con an tâm sản xuất, phát triển kinh tế.